Kính thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành quyết định không khởi tố vụ án hình sự liên quan.
Việc quyên góp từ thiện của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh do không có dấu hiệu tội phạm.
Trước đó, nghệ sĩ Hoài Linh bị một số người gửi đơn tố cáo đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tố cáo về việc có hành vi chiếm đoạt hơn 13 tỷ đồng qua việc kêu gọi từ thiện các tỉnh miền Trung vào tháng 10 năm hai nghìn.
Qua xác minh, cơ quan chức năng xác định tổng số tiền Hoài Linh quyên góp cho đồng bào miền Trung.
Bị ảnh hưởng bởi lũ lụt năm 2020 là 15,4 tỷ đồng.
Trong đó Hoài Linh đã quyên góp bằng tiền cá nhân hơn 500 triệu đồng để chung tay cứu trợ đồng bào.
Sau khi nhận được quà cứu trợ, nhiều địa phương đã có thư cảm ơn Hoài Linh có đăng ký kết thúc đợt quyên góp.
Nhưng sau đó các nhà hảo tâm vẫn tiếp tục gửi tiền vào tài khoản của ông.
Do tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, Hoài Linh bị bệnh.
Nên nghệ sĩ đã không thể đi miền Trung, dẫn đến chậm trễ việc giải ngân từ thiện.
Tuy nhiên sau đó, Hoài Linh đã ủy quyền cho người quen đi trao từ thiện ở miền Trung.
Từ đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho rằng không có dấu hiệu tội phạm nên không khởi tố vụ án.